Khi các quốc gia vẫn đang nỗ lực phủ rộng vaccine COVID-19, thậm chí là tiêm các mũi tăng cường cho người dân.
thì Đan Mạch đã trở thành quốc gia đầu tiên tạm ngừng chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19.
Với lý do dịch bệnh đã được kiểm soát.
CNBC dẫn thông báo của Bộ Y tế Đan Mạch ngày 28 tháng 4 cho biết.
Mùa xuân đã đến, độ phủ vaccine trong dân số Đan Mạch khá cao, dịch bệnh đã được kiểm soát.
Do vậy, Ủy ban Y tế Quốc gia quyết định tạm ngừng chiến dịch tiêm chủng COVID-19 đại trà trong mùa này.
Theo đó, người dân Đan Mạch sẽ không được hẹn tiêm từ ngày 15 tháng 5.
Song họ vẫn có thể đến các địa điểm tiêm chủng để hoàn thành nốt mũi tiêm của mình.
Đan Mạch triển khai chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19 từ rất sớm.
Ngay sau Giáng sinh năm 2020, khoảng 4,8 triệu người dân Đan Mạch được tiêm chủng.
Trong đó hơn 3,6 triệu người đã tiêm mũi tăng cường.
Ngoài ra, nhiều người Đan Mạch đã mắc COVID-19 kể từ khi biến chủng Omicron xuất hiện và trở thành biến chủng trội.
Điều này có nghĩa là tỷ lệ miễn dịch trong dân số Đan Mạch tương đối cao.
Boles Soborg, một quan chức thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Đan Mạch cho hay.
Chúng ta đã kiểm soát tốt đại dịch, tỷ lệ nhập viện ổn định và hy vọng sẽ sớm giảm xuống.
Do đó chúng ta tạm khép lại chương trình tiêm chủng.
Ông cho biết thêm, người dân vẫn có thể tiêm chủng trong mùa xuân và hè nếu muốn.
Các điểm tiêm chủng trên khắp Đan Mạch vẫn mở cửa bình thường.
Ông nhấn mạnh, việc tiêm chủng vẫn được khuyến khích với nhóm người nguy cơ cao khi mắc covid mười chín.
Chẳng hạn nhóm trên 40 tuổi, phụ nữ mang thai chưa tiêm vaccine.
Cơ quan y tế và dược phẩm Đan Mạch cho biết hiện vẫn chưa thể bỏ hoàn toàn chương trình tiêm chủng.
Chương trình có thể phải nối lại vào mùa thu khi virus tiếp tục biến đổi.
Giới chức y tế Đan Mạch tuyên bố tiếp tục theo dõi sát diễn tiến dịch bệnh.
Sẵn sàng nối lại chương trình tiêm chủng khi cần.